Công an quận Lê Trân của thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt sinh năm 1980.
Trú tại quận Lê Trân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về địa bàn thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Việt thường giấu ma túy với số lượng lớn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển về địa bàn quận Lê Chân.
Và thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt.
Tại khu vực ngõ Phạm Huy Thông trên địa bàn quận Lê Trân.
Sau khi đấu tranh, đối tượng khai nhận nơi cất giấu ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Đã khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt, thu giữ hơn 628 gram methamphetamine, 7,88 gram MDMA.
Và 9,38 gram cocaine. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược qua mạng internet.
Trong đó đối tượng Mai Quốc Thắng sinh năm 1997 bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đầu tháng 11 năm 2022, Thắng được một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Giao cho một tài khoản tổ chức đánh bạc trái phép dưới hình thức cá cược qua mạng internet.
Trên trang web abong88com.
Sau đó Thắng tạo ra nhiều tài khoản đánh bạc khác giao cho các đối tượng để đánh bạc trái phép.
Được thắng thua bằng tiền.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 11 đến khi bị bắt, các đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Một vụ cháy vừa xảy ra tại nhà một người dân ở xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu của tỉnh Hưng Yên.
Khiến hai người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 23 h 35 phút.
Ngày hai tháng 12 tại nhà bà Nguyễn Thị Thái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện đã điều động cán bộ chiến sĩ, một xe chữa cháy.
Và một xe chỉ huy nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tiến hành chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy cơ bản được khống chế, phát hiện ở trên tầng 2 của ngôi nhà.
Có hai nạn nhân đã tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày ba tháng mười hai, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển pháo hoa nổ qua biên giới.
Vào tối ngày 5 tháng 12, tại khu vực ấp Láng Biển, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng.
Cách đường biên giới khoảng 100 mét, đồn biên phòng Sông Trăng, bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Cùng đội phòng chống buôn lậu đoàn đặc nhiệm miền Nam đồng chủ trì.
Phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An.
Phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển pháo hoa nổ qua biên giới.
Tại hiện trường, tổ công tác tiến hành kiểm tra và tạm giữ nhiều túi ni lông chứa pháo nổ.
có trọng lượng khoảng 8,5 kg.
Qua điều tra truy xét xác minh đối tượng vận chuyển tên Hồ Văn Thiện.
Quê tỉnh Đồng Tháp, hiện tạm trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Đối tượng khai nhận được một người ngụ xã Hưng Điền, Tân Hưng rủ đi vận chuyển thuê.
Số tăng vật trên với số tiền 200.000 đồng mỗi gói hàng.
Tiến hành mời Nguyễn Văn Thắng tức là Thực, ngụ ấp Gò Chuối, xã Hưng Điền, Tân Hưng, Long An lên làm việc.
Bước đầu đối tượng Thắng khai nhận được một đối tượng ngụ ấp Láng Biển, xã Hưng Điền, Tân Hưng, Long An.
Rủ đi vận chuyển thuê thuốc trừ sâu từ Campuchia về Việt Nam với giá tiền 500.000 đồng.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, đồn biên phòng Sông Trăng cũng đã bắt giữ vụ vận chuyển pháo hoa nổ.
Lên đến 1.739 kg, ước tính khoảng 2 tỷ đồng.
Trong ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Nguyễn Thị Huyền Trâm, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Cấm đi khỏi nơi cư trú do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa và công an phường Thống Nhất.
Bắt quả tang Trâm đang vận chuyển 10 hộp pháo nổ loại 49 ống một hộp, tổng trọng lượng 17 kg.
Tại địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất. Qua đấu tranh, đối tượng Trâm khai nhận.
Mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 9 triệu 500 ngàn đồng.
Từ quận 5 tp hcm về bán cho khách trên địa bàn huyện Trảng Bom với giá 13 triệu đồng.
Trên đường đi lấy pháo về thì bị lực lượng tuần tra công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tp Biên Hòa, Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Hồng Ngự phối hợp đồn biên phòng xã Bình Thạnh.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Hồng, 40 tuổi và Huỳnh Đoan Khang, 28 tuổi.
Cùng ngụ địa phương có hành vi tổ chức cá cược bóng đá.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai quyển vở, hai điện thoại di động.
Bên trong có nội dung tin nhắn liên quan đến cá cược bóng đá.
Qua làm việc, một số người đã thừa nhận hành vi tham gia cá cược bóng đá.
Với số tiền cá cược mỗi trận từ 200.000 đồng đến 5 triệu đồng.
Cũng trong ngày 7 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa tiếp nhận đối tượng Mai Văn Thi, sinh năm 1956, quê quán tại xã Nga Thắng.
Huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi giết người.
Đây là hung thủ đã gây ra vụ trọng án làm chết hai người xảy ra tại địa bàn.
Của xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vào hơn 25 năm về trước.
Theo hồ sơ năm 1997, Mai Văn Thi lúc đó 41 tuổi, từ Thanh Hóa vào huyện Đức Linh.
Tỉnh Bình Thuận làm thuê.
Vào tối ngày 28 tháng 6 năm 1997, quá trình tổ chức nhậu trong một chòi rẫy.
Ở xã Đa Cai, huyện Đức Linh với một số người thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Thì đã dùng dao tấn công khiến hai người chết tại chỗ rồi bỏ trốn.
Ngày 30 tháng 6 năm 1997, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và quyết định truy nã Mai Văn Thi.
Trên toàn quốc về tội giết người.
Sau khi gây án, Mai Văn Thi bỏ trốn ra tỉnh Tuyên Quang, thay tên đổi họ.
Thành Nguyễn Văn Điệp, rồi lấy vợ sinh con và làm ăn sinh sống từ đó cho đến nay.
Đến ngày 26 tháng 11 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp.
Với công an tỉnh Tuyên Quang đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Thi.
Và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Tiếp nhận thủ lý theo thẩm quyền.
Như vậy, sau hơn 25 năm lẫn trốn, đối tượng đặc biệt nguy hiểm Mai Văn Thi.
Đã sa lưới pháp luật và đồng thời đối tượng cũng phải chịu một bản án thích đáng.
Cho những gì đã gây ra.
Nhằm xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về kinh doanh vận tải.
Đặc biệt là tình trạng đón trả khách không đúng nơi quy định.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị lên Bộ Giao thông Vận tải.
Các giải pháp để xử lý tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải sẽ khẩn trương nâng cấp hệ thống xử lý và khai thác.
Sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của Cục Đường bộ Việt Nam.
Để trích xuất dữ liệu điểm đầu điểm cuối trùng lập của tổng số chuyến của xe.
Trong thời gian một tháng.
Điều này làm cơ sở xử lý các trường hợp phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng và du lịch vi phạm.
Trường hợp Cục Đường bộ Việt Nam chưa hoàn thành công tác nâng cấp hệ thống xử lý.
Và khai thác sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Đề nghị Cục Đường bộ Việt Nam chủ trì ban hành cơ chế chia sẻ dữ liệu.
Từ thiết bị giám sát hành trình của ô tô cho Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Ngoài ra, đơn vị này cũng đề nghị các cơ quan chức năng sớm xây dựng.
Và đưa vào sử dụng phần mềm tiếp nhận thông tin tối thiểu của hợp đồng vận chuyển.
Theo quy định đã ban hành.
Để Sở Giao thông Vận tải tp hcm chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Tra cứu thông tin hợp đồng vận tải hành khách theo hợp đồng và du lịch.
Phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã phát hiện thêm nhiều sai phạm khi kiểm tra đột xuất.
Hai phòng khám đa khoa tư nhân.
Các phòng khám này đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây.
Vì vi phạm pháp luật về khám chữa bệnh, bị phản ánh vẽ bệnh moi tiền.
Liên quan đến công tác hậu kiểm, việc chấp hành các quy định pháp luật.
Trong hoạt động khám chữa bệnh tại 12 phòng khám đa khoa.
Đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã có buổi kiểm tra đột xuất các cơ sở này.
Qua kiểm tra, các phòng khám này đều có vi phạm liên quan đến các quy định hành nghề khám chữa bệnh.
Phổ biến nhất là bố trí thêm phòng điều trị, bổ sung trang thiết bị y tế.
Nhưng chưa báo cáo sở y tế, không đảm bảo điều kiện vệ sinh.
Không đủ dụng cụ để thực hiện các thủ thuật sản phụ cho người bệnh.
Quảng cáo không đúng với nội dung đã được Sở Y tế xác nhận.
Quảng cáo quá phạm vi chuyên môn đã được cấp phép hoạt động.
cũng theo sở y tế sau hai ngày đưa đường dây nóng chín tám chín bốn không một một năm năm
Tố cáo phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân đi vào hoạt động.
Cho đến nay, đường dây này đã tiếp nhận 19 cuộc gọi.
Trong đó có 5 cuộc gọi liên quan đến phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân.
Các thông tin đang được thanh tra Sở Y tế tổng hợp xử lý theo đúng quy định.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với 74 bị cáo.
Trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án.
Và đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh về tang vật, tài sản thu giữ được trong vụ án.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu.
Nguyễn Hữu Tứ và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu và bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù.
Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn giúp sức buôn lậu xăng.
Từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy.
Nguyên đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng.
Xung công quỹ nhà nước.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa phối hợp.
Bắt giữ vụ vận chuyển 1,5 tấn sản phẩm động vật đông lạnh không có giấy tờ kiểm dịch.
Ngày 5 tháng 12 năm 2022, tại quốc lộ 2A thuộc địa phận xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 19H 29105 do Đào Ngọc Xuân sinh năm 1988.
Ở thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ điều khiển. Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 18 thùng xốp.
Bên trong có chứa các sản phẩm động vật đông lạnh.
Gồm gà, cá, chân giò bò, lợn đã qua sơ chế. Chủ xe Đào Ngọc Xuân không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch.
Thú y liên quan đến các sản phẩm động vật trên. Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai vợ chồng Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng trú tại phường Phước Hòa.
Thành phố Tam Kỳ vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền.
Vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt của các bị hại là hơn 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa từ năm 2000.
Đến năm 2018, vợ chồng Hoàng mua 32 mảnh đất, trong đó 27 mảnh được thế chấp ngân hàng để vay.
Hơn 244 tỷ đồng. Bên cạnh đó, vợ chồng này còn vay tiền của 21 người với.
Số tiền là gần 127 tỷ đồng. Đến cuối tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng mất khả năng chi trả nợ.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng đã đưa thông tin gian dối vay tiền đáo hạn.
Ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay. Tuy nhiên, cặp vợ chồng này đã sử dụng tiền vay.
Chi trả tiền gốc, lãi cho những người vay và phục vụ kinh doanh. Đến thời kỳ trả nợ.
Hai vợ chồng Hoàng không trả mà chiếm đoạt số tiền vay.